Tại Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp vừa diễn ra lễ trao bằng khen và kỷ niệm chương cho những tập thể và cá nhân có thành tích tiêu biểu trong sự nghiệp phát triển văn hóa, thể thao và du lịch của Việt Nam tại Pháp.
Giám đốc Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp, ông Nguyễn Thành Vượng, công bố quyết định của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch được trao cho một tập thể và ba cá nhân gồm Hội Tourist Việt Nam.
Ông Daniel Rosen, nhà báo, nhà làm phim và ông Alan Dusap, Chủ tịch Hội Acotec.
Trong nhiều năm qua, Hội những người Pháp yêu mến Việt Nam ở thành phố Tours thuộc miền Trung nước Pháp đã tích cực thể hiện vai trò cầu nối văn hóa thông qua các hoạt động giới thiệu văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Hội đã trở thành điểm hẹn của những người Pháp yêu mến Việt Nam.
Phát biểu tại lễ trao tặng, Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Ngọc Sơn đánh giá cao những đóng góp của các tập thể người Pháp và Việt trong việc quảng bá văn hóa, tinh thần thượng võ Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy tình hữu nghị, hợp tác giữa hai nước.